Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân cùng một số doanh nghiệp đã trao tặng hơn 1.000 bồn chứa nước, hơn 8.000 bình nước, cấp trên 3.000 mét khối nước ngọt đến người dân tại các vùng bị hạn mặn trên địa bàn của tỉnh Bến Tre.
Tổng kinh phí trao hơn 1,5 tỷ đồng.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bến Tre, tình hình hạn mặn hiện nay vô cùng khốc liệt, hạn mặn xảy ra với thời gian kéo dài, độ mặn cao hơn các năm trước.
Đợt hạn mặn năm 2016, tổng số hộ dân bị ảnh hưởng do thiếu nước ngọt sinh hoạt trên 41.000 hộ, trong đó có trên 28.000 hộ nghèo, hộ cận nghèo, gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn, thiếu dụng cụ chứa nước, thiếu nước ngọt để sinh hoạt. Tổng thiệt hại toàn tỉnh hơn 1.400 tỷ đồng.